Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật trình thể thao được phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Quý vị và các bạn thân mến, bản tin của chúng tôi ngày hôm nay sẽ có.

Catalonia sẽ nhận được số tiền rất lớn từ thương hiệu Rakuten của Nhật Bản. Trong những ngày gần đây, truyền thông Tây Ban Nha đã xuất hiện rất nhiều tin đồn về việc Barcelona đang âm thầm tìm kiếm cho mình một nhà tài trợ mới.
Theo đó, rất nhiều nguồn tin đã khẳng định đại gia giấu mặt đứng sau tài trợ cho đội chủ sân Nou Camp chính là hãng thương mại điện tử khổng lồ Alibaba của Trung Quốc.
Tuy nhiên, thật bất ngờ khi cái tên Alibaba đã hoàn toàn không được nhắc đến trong buổi họp báo công bố nhà tài trợ chính thức vừa được Barcelona tiến hành vào ngày hôm qua.
Thay vào đó, đối tác đã nhận lời tài trợ cho gã khổng lồ của La Liga, đó là Rakuten.
Một công ty thương mại điện tử của Nhật Bản.
Theo như công bố của Barcelona, bản hợp đồng tài trợ của Rakuten sẽ kéo dài trong vòng 4 năm với giá trị lên đến 200 triệu bảng.
Đồng nghĩa mỗi năm, đội chủ sân Nou Camp sẽ nhận được 50 triệu bảng từ đối tác của châu Á.
Được biết, với số tiền tài trợ khổng lồ như đã đề cập, thương hiệu Rakuten sẽ xuất hiện chính thức trên áo đấu của Barcelona bắt đầu từ mùa giải.
2017-2018. Sau chiến thắng trước Uruguay tại vòng loại World Cup
Khu vực Nam Mỹ, hy vọng giành vé tới Nga vào mùa hè 2 năm tới đây, đang sống lại với đội tuyển Chile.
Và không bất ngờ khi người hâm mộ cùng các thành viên của nhà đương kim vô địch Copa America cảm thấy vui mừng về kết quả này.
Chile đang là đương kim vô địch Copa America, tuy nhiên họ lại chơi không tốt ở vòng loại World Cup 2018 với vị trí thứ 5.
Vậy nên nếu không thắng được đối thủ đang đứng thứ hai Uruguay, thầy trò Juan Antonio Pizzi sẽ phải đối diện với nguy cơ không thể vượt qua được vòng loại.
khởi đầu không tốt khi để thua sợi
Thua sớm bởi bàn thắng của Edinson Cavani, nhưng sau đó đội chủ nhà đã chơi bùng nổ với màn tỏa sáng của Vargas.
Và đặc biệt là ngôi sao Alexis Sanchez. Màn lội ngược dòng ấn tượng này thực sự mang đến nhiều cảm xúc cho đội tuyển cũng như người hâm mộ Chile.
Sự thật là chúng tôi đã chơi không tốt trong nhiều trận đấu và điều đó tiếp tục được thể hiện ở trong hiệp 1. Tuy nhiên, mọi chuyện đã thay đổi trong hiệp 2.
Khi sự tự tin trở lại, chúng tôi đã chơi tốt và có được những bàn thắng. Giờ là lúc tận hưởng chiến thắng và chuẩn bị cho những trận đấu tiếp theo. Với chiến
Thắng đầy quan trọng này, Chile đã vươn lên vị trí thứ tư khi có cùng 20 điểm với Ecuador và chỉ còn kém chính đối thủ Uruguay đúng 3 điểm.
Tuy nhiên, ở lượt đấu tiếp theo, họ sẽ phải chạm trán với một đối thủ rất mạnh là Argentina.
Là câu lạc bộ bóng đá danh tiếng hàng đầu thế giới, ngoài việc thi đấu, Real Madrid cũng rất quan tâm đến việc phát triển những tài năng trẻ cho tương lai.
Mới đây, đội bóng Hoàng gia Tây Ban Nha đã mở một học viện bóng đá của mình tại đất nước Cuba.
Ngày hôm qua, cựu cầu thủ và là giám đốc quan hệ quốc tế của Real Madrid.
Emilio Butragueno đã đáp chuyến bay tới Cuba, tham gia vào một buổi tập cùng các em nhỏ tại trung tâm đào tạo Centro Deportivo Eduardo Saborit.
Không chỉ mang đến cho các em những bài tập kỹ năng chơi bóng hoàn hảo nhất.
Cựu tiền đạo của đội chủ sân Bernabeu mong muốn hướng dẫn những tài năng trẻ tại đây nhiều kỹ năng.
Để có thể trở thành một cầu thủ chuyên nghiệp như tình đồng đội, tố chất lãnh đạo và kiềm chế bản thân.
Sau những buổi tập tại đây, các em sẽ cải thiện nhiều kỹ năng, học hỏi thêm nhiều từ những chiến thắng hay cả những thất bại.
Các chuyên gia của chúng tôi ở đây sẽ đảm bảo việc các học viên của mình được truyền đạt một cách chính xác nhất.
Chúng tôi có nhiều dự án để hướng tới tương lai cho nền bóng đá tại đây, giúp các em gặt hái được nhiều thành công.
Đó là những mặt tích cực mà học viện hướng đến.
Real Madrid là câu lạc bộ bóng đá đầu tiên trên thế giới đem đến dự án kết hợp giữa thể thao và học kiến thức tại quốc đảo Cuba.
Đây không chỉ là một cách quảng bá hình ảnh của đội bóng.
Mà nó còn đem lại cơ hội tìm kiếm những tài năng trẻ trong tương lai cho nhà đương kim vô địch châu Âu.
Chuyển sang diễn biến của làng banh nỉ, đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay.
Giải quần vợt ATP World Tour Final 2016 đã diễn ra với loạt trận thứ hai của bảng John McEnroe.
Cuộc đối đầu giữa Andy Murray và Kei Nishikori chắc chắn thu hút rất nhiều sự chú ý của người hâm mộ.
Bị đánh giá thấp hơn nhiều so với Murray, nhưng Nishikori đã có màn khởi động tuyệt vời ở lượt trận thứ hai vòng bảng.
tỷ lệ giả bóng ăn điểm lên đến bảy mươi chín
79% đã giúp Nishikori thắng Sista Murray với tỷ số 11-9 sau loạt tie break ở set 1.
Bước sang set thứ hai, Nishikori mất break ngay từ game đầu tiên.
Tay vợt người Nhật Bản kiên trì bám đuổi và bắt kịp ở tỷ số 4-4.
Tuy nhiên, một chút mất tập trung ở game thứ 9 đã khiến Kei Nishikori một lần nữa mất break.
Qua đó trao chiến thắng 6-4 về tay Murray.
Trong set đấu quyết định, Nishikori hụt hơi ngay từ những điểm số đầu tiên.
Murray không bỏ qua cơ hội này để dẫn đậm với tỷ số 5-1.
Nỗ lực sau đó chỉ đủ giúp Nishikori thắng được 4 game trước khi thua tiếp với tổng tỷ số 4-6.
Thắng hai trận, Andy Murray gần như đã chắc chắn giành vé vào bán kết.
Trong khi đó, ở lượt trận cuối cùng đối đầu với Marin Cilic.
Nishikori buộc phải thắng để có được một trong hai vị trí dẫn đầu bảng này.
Ở trận đấu còn lại của bảng John McEnroe, Stan Wawrinka cũng có được chiến thắng kịch tính.
Trước giống số 7 Marin Cilic, cùng là những cái tên để thua ở trận mở màn.
Vậy nên cả hai rất quyết tâm giành phần thắng để nuôi hy vọng vào vòng trong.
Và cả hai set đấu đã cùng phải đi đến loạt tie break để phân định thắng thua.
Cuối cùng ngôi sao người Thụy Sĩ đã biết cách giành điểm trong những thời khắc quyết định.
Để có cho mình chiến thắng đầu tiên.
Chuyển sang các tin tức về môn gôn, như vậy là cuộc đua tới vị trí dẫn đầu của Race to Dubai.
Đã đi tới giải đấu cuối cùng.
Chỉ còn một giải đấu nữa thôi, giải Dubai World Tour Championship sẽ xác nhận được.
Chủ nhân của số tiền thưởng 1,5 triệu đô tại Dubai vào cuối năm nay.
Trên bảng xếp hạng Race to Dubai ở thời điểm này.
Henrik Stenson đang đứng ở vị trí dẫn đầu, nhưng khoảng cách giữa anh và ba tay gôn tiếp theo.
Về mặt điểm số là Danny Willett, Alex Noren và Rory McIlroy là không quá cách biệt.
Và hoàn toàn có thể bị thay đổi sau khi một trong ba cái tên còn lại.
Giành được chiến thắng tại Dubai World Tour Championship sắp tới.
Tôi chưa từng giành được danh hiệu Race to Dubai nào trong sự nghiệp cả.
Đây là một năm tôi đã thi đấu rất tốt, nên tôi nghĩ mình phải tập trung hơn nữa.
Tại giải đấu sắp tới, bởi đó là giải đấu khó khăn với sự góp mặt của những tay gôn hàng đầu thế giới.
Mặc dù đang đứng ở vị trí thứ ba trên bảng xếp hạng, nhưng ngay sau Noren.
Lại là Rory McIlroy, tay gôn từng 3 lần giành danh hiệu Race to Dubai.
Và cũng là nhà đương kim vô địch của Dubai World Tour Championship 2015.
Tuy nhiên, hãy tạm quên đi những màn tranh tài này.
Trong tuần qua, các ngôi sao thế giới đã cùng bước vào thử thách mannequin.
Và các tay gôn cũng không phải là ngoại lệ.
Có khác chăng thì cũng chỉ là việc đoạn clip này được thực hiện một cách chuyên nghiệp hơn mà thôi.
Từ phòng thay đồ cho tới ngoài sân đấu, tất cả đều như những mannequin thực sự.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.